Vào tối ngày hôm qua, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang.
Cho biết đơn vị liên tiếp phát hiện và bắt giữ xử phạt, đưa đi cách ly hai đối tượng nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình, ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Đã phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, hai đối tượng đều âm tính với SARS cov hai.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và phạt tiền.
Đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.